Ngày hôm nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đã tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Quốc tế giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Đây là hoạt động được tổ chức vào ngày 13 tháng 10 hàng năm nhằm thúc đẩy nhận thức về giảm thiểu rủi ro thiên tai do Hội đồng Liên Hợp Quốc khởi xướng.
Giảm nhẹ rủi ro thiên tai cũng là một vấn đề nhận được nhiều sự quan tâm chia sẻ từ các tổ chức quốc tế và đặc biệt là cộng đồng các nước ASEAN.
Năm nay, Liên Hợp Quốc lấy chủ đề quản trị rủi ro là quan trọng nhất nhằm nhấn mạnh tầm quan trọng của hoạt động quản lý thiên tai theo hướng quản lý giảm thiểu rủi ro.
Năm 2020 cũng là năm Việt Nam là chủ tịch luân phiên của ASEAN.
Liên quan đến trách nhiệm trong quản lý thiên tai, Việt Nam đã chủ động chia sẻ kinh nghiệm trên các diễn đàn của Ủy ban ASEAN về giảm thiểu rủi ro thiên tai.
Cùng với đó cam kết bằng mọi nguồn lực sẽ giảm thiểu tối đa những ảnh hưởng do thiên tai gây ra trong thời gian tới.
Trong khuôn khổ sự kiện, Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai cũng tổ chức trao giải cho các cuộc thi về hưởng ứng phòng chống thiên tai tại Việt Nam.